Tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra diễn đàn doanh nghiệp Pháp Việt 2019.
Nhằm tạo điều kiện gặp gỡ cho các doanh nghiệp hai nước.
Tăng cường trao đổi những vấn đề thời sự liên quan đến thị trường Việt Nam.
Đặc biệt trong lĩnh vực nông sản, thực phẩm và y tế.
Phát biểu tại diễn đàn, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Nguyễn Thành Phong khẳng định.
Diễn đàn Doanh nghiệp Pháp Việt là dịp để hai bên cùng chứng kiến quan hệ Việt Nam Pháp.
Phát triển mạnh mẽ trong nhiều lĩnh vực.
Đến nay, Pháp luôn là đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam tại châu Âu.
Hiện Cộng hòa Pháp có 185 dự án với tổng vốn 848 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 10 trong tổng số 79 quốc gia và vùng lãnh thổ đầu tư tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2015, kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Pháp đạt 746 triệu usd.
Tăng 8,5% so với năm 2014.
Thành phố Hồ Chí Minh cam kết với các nhà đầu tư sẽ triển khai mạnh mẽ các giải pháp.
Để cải cách thủ tục hành chính, tập trung ưu tiên các giải pháp để chống ùn tắc.
và tai nạn giao thông, giảm ngập nước, giảm ô nhiễm môi trường.
Dịp này, các bên ký hai thỏa thuận hợp tác giữa doanh nghiệp Pháp và Việt Nam.
Liên quan đến các lĩnh vực dược phẩm, y tế, sản xuất thức ăn gia súc.
Nhằm phát triển chuỗi chăn nuôi heo được kiểm soát ở tất cả các bước.
Thực hiện tốt các cam kết chung về truy xuất nguồn gốc thực phẩm tại Việt Nam.